Các sản phẩm sữa bột và thực phẩm bổ sung của hai công ty Vinanusoy và Lifefood.
Cùng ở địa chỉ sản xuất tại thôn Cầu Phúc, xã Thụy Hương, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Có nhiều dấu hiệu sai phạm.
Mặc dù các sản phẩm có tên nước ngoài với lời quảng cáo là nguyên liệu được nhập ngoại.
Nhưng đó chỉ là vỏ bọc bên ngoài, còn thực chất lại hoàn toàn khác.
Dù chưa có con số thống kê chính thức về số lượng đã đưa ra thị trường.
Song với 35 nhãn sản phẩm vừa bị thu hồi đã khiến cho dư luận đặt ra câu hỏi.
Vai trò của các cơ quan chức năng ở đâu khi để cho những sản phẩm sữa không bảo đảm chất lượng lưu thông trên thị trường?
Đây là kho chứa nguyên liệu và cũng là nơi đặt máy trộn nguyên liệu tại nhà máy sữa Trường Xuân.
Thuộc công ty cổ phần công nghệ thực phẩm Vinanusoy và công ty cổ phần thực phẩm Life Food.
Hầu hết công nhân đều sử dụng bảo hộ lao động rất đơn giản, khẩu trang thông thường, đặc biệt là không đeo găng tay.
Văn phòng Ban chỉ đạo 389 quốc gia đã khẩn trương mời các cơ quan chức năng.
Gồm thanh tra Bộ Y tế và thanh tra Bộ Khoa học và Công nghệ đến để đánh giá, phân tích các sản phẩm của hai công ty trên.
Qua sơ bộ xác minh thông tin, các cơ quan chức năng đã nhận thấy sự việc có tình tiết nghiêm trọng.
Vì đây là sản phẩm dành cho trẻ em, phụ nữ mang thai và người cao tuổi.
Nếu phát hiện lớn, làm số lượng lớn, mình thu máy móc, tang vật, vật tư, vật liệu và mình còn mở rộng để xử lý.
Sau buổi làm việc, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo.
389 quốc gia, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng đã có văn bản chỉ đạo Ban chỉ đạo 389 Bộ Y tế.
Thành lập đoàn kiểm tra liên ngành, tiến hành kiểm tra xác định hành vi vi phạm và xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua kiểm tra bước đầu, đoàn đã xác định hành vi vi phạm.
Theo đó, Thanh tra Bộ Y tế ra quyết định thu hồi 12 sản phẩm của Lifefood do có vi phạm về công bố sản phẩm và ghi nhãn sản phẩm.
Sản xuất, lưu hành trước khi công bố, nhãn lưu hành không phù hợp.
Đồng thời, Thanh tra Bộ cũng ra quyết định thu hồi 23 sản phẩm của Vinanusoy do có vi phạm về công bố và ghi nhãn sản phẩm.